Thời tiết thời gian gần đây cũng có nhiều diễn biến bất thường, nhiều cơn mưa to gây lũ quét và sạt lở đất tại khu vực miền núi phía Bắc vào tuần trước.
Trong tuần này, thời tiết miền Bắc chỉ kịp hửng nắng vài ngày, cuối tuần miền Bắc lại phải đón những cơn mưa rất to kèm theo sét đánh, dông lốc và lượng mưa có thể lên tới 100 mm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thời tiết ngày 21 tháng 5, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to, vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 70 mm, có nơi trên 100 mm.
Từ đêm nay đến ngày 24 tháng 5, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa mưa to có dông, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 300 mm một đợt.
Từ ngày 25 tháng 5, mưa vừa mưa to diện rộng ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng giảm dần, mưa dông ở Bắc Bộ còn có khả năng kéo dài.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến ngày 23 tháng 5, ở Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa khoảng 20 50 mm trên 24 giờ, có nơi trên 80 mm trên 24 giờ, mưa dông tập trung vào chiều và tối.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Riêng Hà Nội, hôm nay có lúc mưa rào và dông, từ đêm nay đến ngày 24 tháng 5 có mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.